Gần 2 tháng qua, hàng trăm tàu cá của ngư dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên tiếp tục gặp khó khi ra vào cửa biển Đà Diễn do cát bồi lấp nặng.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2017 đến nay, tại vị trí này đã từng xảy ra hơn 25 vụ tai nạn tàu cá do mắc cạn.
Phóng sự được thực hiện tại tỉnh Phú Yên.
Đầu năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho phép Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa khẩn trương nạo vét thông luồng tạm thời.
Đoạn từ cửa biển Đà Diễn đến cảng cá Đồng Tác, tạo thuận lợi cho tàu thuyền ra vào cửa biển.
Tuy nhiên, đến giữa tháng 6 năm 2017, việc nạo vét lại bị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ đạo tạm dừng.
Lúc này lượng cát nạo vét trên luồng lạch mới chỉ đạt khoảng 250.000 m khối trên 330.000 m khối theo giấy phép của Bộ Xây dựng.
Việc nạo vét cát dở dang, tàu cá của ngư dân mới chỉ ra vào cửa biển bớt nguy hiểm hơn so với trước đây.
Nhưng khó khăn vẫn chưa chấm dứt, nhất là trong mùa mưa bão sắp tới.

mà tại cảng cá phường sáu nhiều ngư dân khác cũng gặp khó khăn vì tàu cá ra vào cửa biển gặp rất nhiều trở ngại

Tàu cá của ngư dân các nơi, kể cả ngoài tỉnh, cập cảng cá Phường 6 để lên xuống lấy hải sản sau chuyến biển.
Và lấy tổn cho chuyến biển sắp tới cũng gặp rất nhiều khó khăn vì không thể cập cảng.